Gần nửa thế kỷ, trò chơi nghệ thuật bài tròi dân gian truyền thống của tỉnh Bình Định đã bị thất truyền.
Vài năm gần đây, trò chơi nghệ thuật bài chòi đã được khôi phục và bài chòi Bình Định đã có mặt.
Tại thành phố Hồ Chí Minh ngay sau những ngày Tết Đinh Dậu.
Nhiều người dân đã tham gia trò chơi này và tỏ ra rất thích thú.
Bài tròi dân gian truyền thống của tỉnh Bình Định bắt đầu giới thiệu đến nhiều tầng lớp nhân dân.
Và trở thành trò chơi không thể thiếu vào những ngày Tết không những ở tỉnh Bình Định.
mà ở nhiều tỉnh thành khác như Quảng Ngãi, Phú Yên, Khánh Hòa.
Bài chòi dân gian truyền thống là thú vui nhẹ nhàng, tao nhã và có lối diễn xướng mang tính sáng tạo, vui nhộn, đầy trí tuệ.
Người chơi thử thời vận xui đầu xuân là phần phụ, cốt lõi là để thưởng thức giọng hô.
Tài ứng đối và lối diễn trò của hiệu, tức là người hô, người hát.